Trong 2 ngày hôm nay và ngày mai mùng 4 tháng 10, tại thành phố Tuy Hòa, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tổ chức Trung ương và tỉnh Phú Yên.
Tổ chức tập huấn nghiệp vụ công tác xây dựng Đảng cho hơn 100 lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên các cơ quan thông tấn báo chí tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tại lớp tập huấn, lãnh đạo Cục Báo chí Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị các cơ quan báo chí cần có nhiều tuyến tin bài.
Đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái của các thế lực thù địch, tạo mọi điều kiện để phóng viên, biên tập viên được nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ về tuyên truyền xây dựng Đảng.
Lan tỏa nhân rộng điểm mới, mô hình mới trong công tác xây dựng Đảng từ sau Đại hội 12, chủ động hơn nữa trong thông tin, tuyên truyền về xây dựng Đảng và những tấm gương cán bộ đảng viên tiêu biểu.